Đường dây đưa ma túy từ tỉnh Nghệ An vào thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tiêu thụ lớn nhất từ trước đến nay vừa bị triệt phá.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Thị La, Nguyễn Bá Hải và Trần Văn Phong.
Cùng trú tại phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu, ngày 10 tháng 1, Phong liên hệ với La.
Để mua một bánh heroin với giá 230 triệu đồng.
Thời điểm này La đang ở thành phố Buôn Ma Thuột và đã điện thoại.
Cho một đối tượng không rõ nhân thân lai lịch ở tỉnh Nghệ An.
Đặt mua được một bánh heroin.
Sau đó người này thuê Hải vận chuyển ma túy vào thành phố Buôn Ma Thuột.
Để giao cho La với tiền công 10 triệu đồng.
Tuy nhiên khi các đối tượng vừa giao xong ma túy.
Thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Tiến hành khám xét nhà của Phong ở phường Ea Tam.
Lực lượng công an còn thu giữ thêm 4 gói ni lông.
Bên trong có chứa gần 40 gram ma túy đá, 50 viên ma túy tổng hợp.
Và năm điện thoại di động.
Bảy đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn.
Với số tiền giao dịch khoảng 27 tỷ đồng vừa bị.
Thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố.
Các đối tượng gồm Đặng Văn Dũng, Nguyễn Kiên Cường, Lê Văn Thân.
Đều trú tại thị xã Buôn Hồ, Nguyễn Văn Sơn trú tại huyện Crong Búc.
Vũ Đức Kiểm, Vũ Văn Thành, chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Và Ngô Văn Nguyện chú tại huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắc.
Đường dây cá độ bóng đá trên do Vũ Văn Trinh cầm đầu.
Đã bị cơ quan công an khởi tố trước đó.
Qua khám xét, thu giữ nhiều điện thoại di động, máy vi tính.
Triệu đồng tiền mặt và nhiều tài liệu liên quan đến hành vi đánh bạc của các đối tượng.
Các đối tượng trong đường dây trên được phân công phân cấp cụ thể.
Phân chia nhiệm vụ cho từng thành viên trong đường dây, tổ chức chặt chẽ.
Và phải là người có uy tín, tin cậy bảo lãnh thì người chơi mới có thể tham gia cá độ.
Số tiền cá độ trung bình mỗi ngày khoảng hơn 1,5 tỷ đồng.
Ngoài ra các đối tượng tự cá cược không thông qua mạng.
Trung bình mỗi ngày khoảng hơn 500 triệu đồng.
Tính đến thời điểm bị bắt xử lý thì số tiền giao dịch cá độ bóng đá của các đối tượng là khoảng 27 tỷ đồng.
Trong khi đó tại tỉnh Tây Ninh, 23 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Cũng vừa bị công an huyện Bến Cầu ra quyết định tạm giữ.
Tụ điểm đánh bạc này bị công an huyện Bến Cầu phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Và phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh triệt xóa vào chiều qua, tạm giữ gần 200 triệu đồng.
Thời điểm trên, lực lượng công an đã đột kích sòng bạc dưới hình thức lắc tài xỉu.
Lê Tuấn Khải và Võ Minh Tân cùng chú tại xã Tiên Thuận, huyện Bến Cầu làm chủ, bắt quả tang 31 đối tượng cùng tang vật gồm khoảng 192 triệu đồng.
Chín xe mô tô, hai bộ dụng cụ đánh bạc, 20 điện thoại di động và một số tăng vật khác có liên quan.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng công an, hai đối tượng Khải và Tân còn thuê thêm người canh gác phía bên ngoài.
Ngày 28 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Trà Vinh cho biết, đơn vị đang phối hợp với Công an huyện Châu Thành.
Tiếp tục xác minh, củng cố hồ sơ xử lý 45 đương sự tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Ở ấp Kỳ La, xã Hòa Thuận, huyện Châu Thành.
Trước đó, sau nhiều ngày theo dõi nắm bắt thông tin, chiều ngày 27 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự tỉnh Trà Vinh.
Đã phối hợp với phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Trà Vinh và công an huyện Châu Thành.
Đột kích triệt xóa điểm đá gà ăn thua bằng tiền quy mô lớn.
Điểm đá gà này nằm cách xa đường giao thông, khuất sau một căn nhà hoang.
Khi lực lượng công an ập vào kiểm tra, các đối tượng bỏ chạy tán loạn.
Nhưng sau đó tất cả đều được mời về làm việc.
Tại hiện trường, cơ quan công an tạm giữ 45 đương sự trong độ tuổi từ 20 đến 51.
Có hộ khẩu ở thành phố Trà Vinh, các huyện Châu Thành, Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Và huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre.
Tạm giữ 14 con gà, một cân đồng hồ, bốn cây cửa sắt, một tấm kính bằng nhựa.
Cùng hàng chục xe mô tô, điện thoại di động và hơn 300 triệu đồng.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết đã tạm giữ hình sự và củng cố hồ sơ.
Để làm rõ xử lý hai đối tượng Phạm Kim Thành, 46 tuổi và vợ là Văn Ngọc Thảo Nguyên, 39 tuổi.
Cùng có hộ khẩu thường trú tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Cùng 6 đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Theo điều tra, hai vợ chồng Thành và Nguyên cùng đại lý cấp 1 để mua bán lô đề.
Thành sử dụng mạng xã hội để kết nối với các con bạc trên địa bàn thành phố Thuận An.
Để thực hiện mua bán lô đề với số tiền giao dịch từ 30 đến 50 triệu đồng mỗi ngày.
Tính từ đầu năm 2021 đến khi bị bắt, Thành và Nguyên đã thực hiện đánh bạc.
Với hình thức mua bán lô đề với các con bạc với lượng tiền thắng thua hơn 5,6 tỷ đồng.
Cũng theo điều tra, trong thời gian từ tháng 10 năm 2020 đến tháng 9 năm 2021.
Một người đàn ông 48 tuổi, ngụ phường Bình Nhâm, thành phố Thuận An.
Đã tham gia đánh bạc dưới hình thức mua bán lô đề với đối tượng Thành.
Và đã có giao dịch với tổng số tiền lên đến 1,2 tỷ đồng rồi mất khả năng chi trả.
Do túng quẫn nên người này đã tự tử khi vẫn còn đang nợ Thành hơn 338 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thuận An đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Ngày 28 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã phát thông báo.
Truy tìm nghi phạm Trương Quốc Trọng, 29 tuổi, quê tại Đắk Lắk để điều tra làm rõ nghi vấn.
Thực hiện hành vi giết người xảy ra tại một nhà trọ thuộc khu phố 8, phường Chánh Phú Hòa, thị xã Bến Cát.
Theo điều tra khoảng 12 h ngày 11 tháng 1, qua tin báo của người dân.
Công an thị xã Bến Cát đã xác minh hiện trường và phát hiện một tử thi nữ giới.
Được bó trong chăn.
Nằm trong một căn phòng trọ khóa cửa ngoài trên đường NG5 khu phố 8.
phường Chánh Phú Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Tử thi được xác định là Nguyễn Thị Thúy Hải, 41 tuổi, quê tỉnh Phú Thọ.
Hiện trường vụ việc là một căn phòng trọ khóa cửa ngoài.
Ở dưới phòng có một chiếc mền màu đỏ bó chặt thi thể người phụ nữ.
Trong phòng còn có một chiếc xe máy và một số vật dụng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương thông báo cơ quan tổ chức cá nhân.
Nếu phát hiện Trương Quốc Trọng ở đâu hoặc có thông tin liên quan.
Đề nghị báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất hoặc báo cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương.
Gặp đồng chí Đặng Văn Yên, số điện thoại 0946 380 380 để phối hợp giải quyết.
Thưa quý vị, trong dịp cuối năm, đặc biệt là các ngày trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Lượng người và phương tiện tham gia giao thông tăng mạnh.
Nên tình hình trật tự an toàn giao thông diễn biến phức tạp, tai nạn giao thông có chiều hướng sẽ gia tăng.
Vì thế, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Bình Thuận đã và đang triển khai các biện pháp.
Giải pháp nhằm làm tốt công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Theo báo cáo của Ban An toàn giao thông tỉnh, tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến nay.
Toàn tỉnh Bình Thuận đã xảy ra 30 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm chết 19 người, bị thương 15 người.
Nguyên nhân của các vụ tai nạn trên là do người tham gia giao thông đi không đúng làn đường.
Phần đường, sử dụng rượu bia, phóng nhanh vượt ẩu, không kiểm soát được tốc độ.
Qua thống kê theo dõi cho thấy, vào dịp cuối năm, tình hình tai nạn giao thông thường diễn biến phức tạp hơn. Cơ bản là nói chung là mọi người đều chấp hành tốt. Có một số ít như các anh em đặt vấn đề đó thì cũng có một số ít, nhất là thanh thiếu niên, là thường là ở vào cái ban đêm á, thì thường là chạy ở cái tốc độ rất là cao, rồi nẹt bô, cho nên cũng gây những cái phiền phức cho một số bà con ở xóm làng, nhất là ở khu dân cư.
Trước tình hình đó, với vai trò là lực lượng nòng cốt trong công tác đảm bảo trực tự an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông trong toàn tỉnh đã và đang triển khai quyết liệt đồng bộ các giải pháp.
Gìn giữ trực tự an toàn giao thông nhằm đảm bảo an toàn và hạn chế xảy ra tai nạn giao thông trong dịp cuối năm.
Thì công an tỉnh đã chỉ đạo.
Lực lượng cảnh sát giao thông chủ trì tham mưu xây dựng các cái kế hoạch triển khai.
Huy động lực lượng thực hiện tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm, góp phần răn đe.
Giáo dục, nhắc nhở người tham gia giao thông chấp hành tốt pháp luật giao thông.
Góp phần đảm bảo về an ninh trật tự trước, trong và sau Tết để nhân dân vui xuân đón Tết được an toàn.
Hiện nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã và đang triển khai các giải pháp tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm, chủ động phát hiện đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Hành vi vận chuyển trái phép pháo nổ, vũ khí, hàng lậu, hàng cấm, đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Và các hành vi vi phạm pháp luật khác trên các tuyến giao thông, kiên quyết xử lý nghiêm các vụ việc.
Đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ.
Ngoài ra còn phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ trong công an tỉnh, tăng cường lực lượng tuần tra cả ngày lẫn đêm.
Tập trung vào các tuyến đường địa bàn trọng điểm thường xảy ra tai nạn, nhất là tại tuyến quốc lộ 1A.
Xử lý vi phạm về trực tự an toàn giao thông qua hệ thống camera giám sát.
Đồng thời tập trung phát hiện xử lý nghiêm thanh thiếu niên điều khiển phương tiện phóng nhanh vượt ẩu.
Lạng lách đánh võng, tổ chức đua xe trái phép, vi phạm nồng độ cồn.
Đồng thời phối hợp với lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra xử lý, đảm bảo trật tự đô thị.
Trật tự công cộng và an toàn giao thông tại các điểm tổ chức chợ hoa, chợ Tết.
Điểm công cộng diễn ra hoạt động chào mừng năm mới và các lễ hội đầu xuân.
Bên cạnh đó cũng tăng cường phối hợp với chính quyền địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục.
Từng bước nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm của các cấp, các ngành.
Các đoàn thể tổ chức chính trị xã hội và các tầng lớp nhân dân.
Nâng cao ý thức tinh thần trách nhiệm của người thực thi công vụ trong công tác đảm bảo trực tự an toàn giao thông.
Trật tự đô thị và các nơi công cộng trên địa bàn. Địa bàn xã Hàm Đức.
Có là kéo dài 9 cây số, có nhiều cái tuyến đường nó là giải phân cách, tuyến đường là lối ngang, lối mở, nên cái việc tai nạn giao thông là xảy ra hàng năm là rất lớn. Trước cái tình hình đó thì Ủy ban nhân dân xã đã phối hợp với các ban ngành đoàn thể tuyên truyền luật giao thông đến cho từng cái hộ gia đình. Và quá trình thực hiện thì năm nay cái tai nạn giao thông giảm, nhưng mà cái chiều hướng mà tiềm ẩn tai nạn giao thông ở địa bàn cũng khá lớn.
Thì ngay từ đầu năm mà chuẩn bị cho Tết Nguyên đán này.
Thì Ủy ban nhân xã cũng đã phối hợp với các đoàn thể tiếp tục vận động nhân dân để thực hiện cái luật giao thông.
Và đồng thời mời gọi hỏi răn đe những đối tượng thanh thiếu niên.
Có là chạy xe lạng lách để làm cam kết cam đoan để nó đảm bảo trật tự an ninh trong cái dịp Tết này.
Đối với cái cảnh sát giao thông chúng tôi thì mong cán bộ.
Nhân dân và người lao động ở các nơi và nhân dân địa phương.
Thì khi lưu thông trên các tuyến đường, tập trung chú ý vào các quy định về phần đường.
Làn đường, đường ngược chiều và tốc độ nhằm hạn chế cái tình hình tai nạn giao thông có thể xảy ra.
Với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng trong công tác đảm bảo trực tự an toàn giao thông.
Và cùng với việc nâng cao ý thức chấp hành của mỗi người dân khi tham gia giao thông.
Tình hình tai nạn giao thông và các hành vi vi phạm.
Trên tuyến giao thông trên địa bàn tỉnh Bình Thuận dịp cuối năm sẽ được kiềm chế ở mức thấp nhất.
Tạo điều kiện cho nhân dân được vui xuân đón Tết trong an lành và hạnh phúc.
Thực hiện kế hoạch của Công an tỉnh Lào Cai về mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai đã tập trung lực lượng.
Phương tiện, triển khai quyết liệt đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Sau gần 2 tháng đấu tranh đã triệt phá nhiều chuyên án lớn.
Thu giữ số lượng lớn heroin và bắt giữ nhiều đối tượng có liên quan.
Giàng A Sáng, chú huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, một đối tượng mua bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Khi đang vận chuyển 22 bánh heroin đi tiêu thụ.
Trước đó vào ngày 25 tháng 12 năm 2021, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã triệt phá thành công chuyên án, thu giữ.
Bánh heroin, bắt ba đối tượng cũng về hành vi buôn bán vận chuyển ma túy.
Từ những vụ án trên cho thấy số lượng ma túy được vận chuyển qua địa bàn tỉnh Lào Cai.
Ngày càng gia tăng trong thời gian qua.
Trong quá trình triệt phá cũng như là bắt giữ thì lực lượng trinh sát của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Thì gặp rất nhiều khó khăn.
Thứ nhất là về phương thức thủ đoạn của các đối tượng rất là tinh vi.
Thứ hai là quá trình.
Các đối tượng thực hiện thì di chuyển thì rất là manh động.
Thường xuyên thay đổi các phương tiện.
Thứ hai là về thay đổi về thời gian.
Cũng như là quá trình đi lại của các đối tượng.
Thì khiến chúng tôi khó xác định được cái thông tin cụ thể của các đối tượng.
Lợi dụng địa hình hiểm trở, sự cả tin, trình độ dân trí thấp của các đồng bào dân tộc thiểu số vùng cao.
Từ đó có sự câu kết với nhóm người Lào, Trung Quốc và một số tỉnh khác.
Hình thành các đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vì thế từ nhiều năm nay, Lào Cai được xác định là địa bàn trung chuyển ma túy.
Từ nước ngoài vào Việt Nam và ngược lại.
Sau gần 2 tháng triển khai cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bắt giữ hơn 10 vụ, 12 đối tượng.
Hơn 100 bánh heroin cùng nhiều tăng vật.
Dự báo tình hình năm.
Diễn biến càng phức tạp. Bộ Công an cũng xác định.
Tuyến Tây Bắc là cái tuyến trọng điểm về tình hình tội phạm về ma túy.
Các đối tượng sang bên thâm nhập cái đường dây ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam.
Ở bên Lào, ở Myanmar.
Rồi là các nước khác thâm nhập qua địa bàn và địa bàn Lào Cai.
Là một cái địa bàn trung chuyển về tình hình ma túy.
Thì các đối tượng thường lợi dụng.
Các loại xe tải hoặc là các loại vận chuyển hàng hóa.
Những xe luồng xanh là cất giấu ma túy với thủ đoạn rất là tinh vi.
Trước những diễn biến phức tạp với những thủ đoạn tinh vi khó lường.
Đã đặt ra cho lực lượng công an nhiều khó khăn thử thách.
Các đối tượng tội phạm sẵn sàng chống trả quyết liệt khi bị lực lượng chức năng vây bắt.
Song dù có nguy hiểm gian nan.
Các anh, những người lính ma túy vẫn luôn sẵn sàng chiến đấu.
Để bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Hiện cái sự quyết tâm, cái sự phối hợp rất nhịp nhàng cũng như là cái truyền thống của công an tỉnh Lào Cai trong.
Cái năm vừa rồi chúng ta đã phá được nhiều cái vụ án quan trọng.

và cái vụ án này
2021 là lớn nhất. Lớn nhất.
Quan trọng nhất là chúng ta phá.
Nhưng mà vẫn đảm bảo được tuyệt đối an toàn.
Với nhà nhà, năm cũ đã qua đi, năm mới lại đến.
Nhưng với những người lính công an nói chung, cảnh sát ma túy nói riêng.
Chỉ có nhiệm vụ cũ đã hoàn thành và nhiệm vụ mới phải phấn đấu.
Bởi trong lòng các anh luôn khắc ghi chân lý.
Công an nhân dân vì nhân dân phục vụ, quyết tâm đẩy lùi cái xấu ra khỏi xã hội.
Để mùa xuân yên bình, trọn vẹn đến với mọi nhà.
Ngày 28 tháng 1, tức 26 tháng Chạp.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm cho biết.
Người dân bị tạm giữ bằng lái xe đến ngày 6 tháng 2, tức là mùng 6 Tết.
Có thể nhận lại bằng lái sau khi nộp phạt trong 2 ngày là 28 và 29 tháng 1.
Và để giải quyết một số thủ tục hành chính cho người dân trước Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Phòng Cảnh sát Giao thông đường bộ, đường sắt Công an tp hcm.
Sẽ tăng cường làm việc thêm các ngày thứ Bảy và Chủ nhật.
Theo phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm tạo thuận lợi cho người dân đối với những trường hợp bị tạm giữ.
Và bị tước giấy phép lái xe bằng lái xe đến ngày 6 tháng 2, tức mùng 2 Tết.
Người dân có thể đến trụ sở của các đội trạm.
thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố Hồ Chí Minh.
Để được hướng dẫn thủ tục và nhận lại bằng lái xe trước Tết.
Sau khi đã hoàn tất nộp tiền phạt.
Thời gian thực hiện là ngày 28 tháng 1 và 7 h 30 đến 11 h 30 phút.
Ngày 29 tháng 1, tức 27 tháng Chạp.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp hcm.
Cũng trả giấy chứng nhận đăng ký xe, giấy tờ xe vào thứ Bảy ngày 29 tháng 1.
Và Chủ nhật ngày 30 tháng 1, buổi sáng từ 7 giờ 30 phút đến 11 giờ 30 phút.
Buổi chiều từ 13 đến 17 giờ và ngày thứ hai ngày 31 tháng 1, tức 29 tháng Chạp.
Từ 7 giờ 30 phút đến 11 giờ 30 phút.
Để tránh phiền hà người dân đi lại nhiều lần mất thời gian.
Phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố Hồ Chí Minh.
Cung cấp địa chỉ các điểm đăng ký xe và số điện thoại của cán bộ phụ trách.
Người dân vui lòng gọi điện thoại để cán bộ phụ trách kiểm tra giấy chứng nhận đăng ký xe của người dân.
Đã có hay chưa trước khi đến.
Sáng nay, ngày 28 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu.
Công an tỉnh Tây Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố ba đối tượng Nguyễn Hoàng Hiếu, Trần Quốc Tuấn.
Cả hai cùng chú xã Long Thuận, huyện Bến Cầu, Trần Kim Ngọc, chú ấp Tân Thới 2, xã Tân Hiệp.
huyện Hóc Môn, tp hcm về hành vi buôn lậu.
Tổng số tăng vật công an tạm giữ trước đó 54 kg vàng thỏi, 2 kg vàng nữ trang, 84 chỉ vàng và 1,2 tỷ đồng.
Do ba đối tượng Đào Mạnh Cường, Trần Thị Ánh Loan, Trần Châu Tránh Trực vận chuyển và cất giấu.
Mở rộng điều tra, công an tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Tuấn tại ngã Tắc, xã Long Thuận, huyện Bến Cầu.
Bước đầu làm việc, công an xác định ba đối tượng Hiếu, Ngọc và Tuấn móc nối với người Campuchia.
Chưa rõ lai lịch mua vàng tại Campuchia với số lượng lớn mà giá rẻ hơn ở Việt Nam.
Sau đó thuê người vận chuyển đến khu vực biên giới để Hiếu, Ngọc, Tuấn mang tiền đến đổi vàng.
Rồi đem về tp hcm tiêu thụ.
Càng giáp Tết Nguyên đán, tội phạm buôn lậu, hàng cấm, hàng giả càng có dịp gia tăng hoạt động.
Mới đây, công an huyện Trùng Khánh vừa bắt giữ đối tượng Nông Văn Nghĩa.
Trú tại xóm Vĩnh Quang, thị trấn Trà Lĩnh, huyện Trùng Khánh, có hành vi vận chuyển trái phép pháo lậu.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát tại.
Khu vực thị trấn Trà Lĩnh, công an huyện Trùng Khánh đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Nông Văn Nghĩa.
Có hành vi vận chuyển hàng cấm, vật chứng thu giữ 8 hộp pháo có khối lượng 12,5 kg.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nghĩa khai nhận toàn bộ số hàng hóa trên là pháo hoa nổ.
Mang đi cất giấu với mục đích để bán kiếm lời trong dịp Tết.
Tối ngày 27 tháng 1, trong lúc tuần tra kiểm soát, tổ tuần tra thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Tháp.
Phát hiện xe ô tô do Đặng Hoàng Thảo, chú tại thị trấn Cái Dầu, tỉnh An Giang.
Có điều khiển có biểu hiện nghi vấn nên đã cho dừng xe và kiểm tra, phát hiện số lượng lớn thuốc lá nhập lậu.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 2.980 bao thuốc lá lậu đang được cất giấu trên xe.
Tài xế Đặng Hoàng Thảo khai nhận đi cùng Lương Thị Ngọc Hương mua số thuốc trên từ cửa khẩu Bình Hiệp.
Thị xã Kiến Tường, tỉnh Long An để trở về thành phố Cần Thơ để tiêu thụ.
Khi đến thị trấn Mỹ Thọ, huyện Cao.
Lãnh, tỉnh Đồng Tháp thì bị phát hiện bắt giữ.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an hai tỉnh Cà Mau và Bình Phước vừa phối hợp bắt giữ.
Nghi phạm Huỳnh Trí Ân, 34 tuổi, ở huyện U Minh, tỉnh Cà Mau để điều tra về vụ án giết người cướp tài sản.
Xảy ra tại xã Khánh Bình Tây Bắc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Vào khoảng 18 h 30 phút ngày 18 tháng 1, anh Đoàn Văn Trung cùng Huỳnh Trí Ân và 8 người khác.
Cùng ở Cà Mau tổ chức ăn nhậu và chơi lắc bầu cua ăn tiền.
Đến khoảng giờ ngày 19 tháng 1, tất cả ra về, chỉ 10 phút sau, Ân quay lại nhà của anh Trung.
Lúc này anh Trung đã ngủ ở nhà trước, còn chị Liễu, vợ anh Trung đang rửa bát ở nhà sau.
Ân đi ra nhà sau gặp chị Liễu hỏi mượn bật lửa. Chị Liễu chỉ chỗ để bật lửa cho Ân và tiếp tục rửa bát.
Một lúc sau, Ân quay lại bất ngờ dùng hung khí cắt vào vùng cổ chị Liễu.
Nạn nhân chống trả đồng thời truy hô thì Ân giật sợi dây chuyền của chị Liễu đang đeo trên cổ rồi bỏ chạy.
Nghe tiếng vợ hô hoán, anh Trung thức dậy đuổi theo nhưng Ân đã bỏ chạy và sau đó bỏ trốn.
Chị Liễu hiện đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Đến khoảng 16 h ngày 22 tháng 1, các lực lượng công an phối hợp xác minh và vây bắt được Ân khi đối tượng.
Đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ ở thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Hiện đối tượng đã được áp giải về công an tỉnh Cà Mau để tiếp tục điều tra xử lý.
Một đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy vừa bị công an huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Phát hiện bắt giữ cùng tăng vật là 6 bánh heroin.
Vào hồi 13 h ngày 20 tháng 1, tổ công tác của công an huyện Trùng Khánh làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát. Bây giờ nhá.
Tại km số 202 + 200 quốc lộ 4A thuộc địa phận xóm Park Rao Đức Hồng.
Phát hiện một xe ô tô khách đang dừng bên đường và có một người phụ nữ đang nhận một hộp các tông có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác yêu cầu kiểm tra, xác định người phụ nữ là Tăng Bích Hoàn, sinh năm 1984.
Hiện sinh sống tại thị trấn Trùng Khánh, là giáo viên của trường tiểu học Cảnh Tiên.
Tiến hành kiểm tra hộp các tông có 6 bánh chất bột màu trắng, Hoàn khai nhận là 6 bánh heroin.
Tại cơ quan công an, Hoàn khai nhận số heroin này mua của một đối tượng tỉnh ngoài.
Được gửi theo nhà xe với mục đích mang sang Trung Quốc bán kiếm lời.
Khi vừa nhận số ma túy trên thì Hoàn bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tàng trữ trái phép ma túy, vũ khí quân dụng, cưỡng đoạt tài sản và cho vay lãi nặng.
Bốn đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội tạm giữ hình sự.
Trong đó đối tượng cầm đầu được xác định là Nguyễn Thị Thanh Hường, tức Hường Họ.
Theo tài liệu điều tra, để có tiền ăn tiêu, sử dụng ma túy, Hường tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng.
Và khi con nợ không đủ khả năng chi trả thì đối tượng sẽ tìm cách chiếm đoạt tài sản.
Nhằm che giấu hành vi phạm tội, Hường thành lập công ty để làm vỏ bọc.
Quá trình khám xét đối với Hường, cơ quan điều tra thu giữ một khẩu súng dạng côn xoay.
Mười viên đạn, 127 viên nén, 29 gói ni lông chứa ma túy.
Cùng nhiều sổ sách thể hiện rõ hành vi phạm tội.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can thêm hai đối tượng.
Trương Công Hội và Hoàng Mỹ Chiến trong đường dây ghi số đề.
Với tổng số tiền giao dịch trên 500 tỷ đồng.
Như vậy đến nay liên quan đến đường dây ghi số đề này, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã khởi tố tổng cộng 26 bị can.
Về các hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó vào ngày 19 tháng 6 năm 2021.
Các tổ công tác của công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đồng loạt kiểm tra.
Bắt quả tang hàng loạt địa điểm ghi số đề trên địa bàn thành phố và các huyện ở tỉnh Đắk Lắk.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Anh Tài.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an thu giữ gần 250 triệu đồng tiền mặt.
Trên 20 điện thoại di động cùng nhiều tài liệu tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ đường dây số đề này đã hoạt động trong một thời gian dài.
Mỗi ngày giao dịch khoảng 1 tỷ đồng và tổng số tiền giao dịch đến khi bị bắt là trên 500 tỷ đồng.
Còn tại tỉnh Quảng Nam, triệt xóa hơn 90 tụ điểm ổ nhóm hoạt động đánh bạc.
Với trên 350 đối tượng chỉ sau hơn một tháng ra quân tấn công chấn áp tội phạm.
Cho thấy tệ nạn cờ bạc diễn biến rất phức tạp dịp Tết Nguyên đán.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã và đang tập trung đấu tranh quyết liệt với loại tội phạm này.
Những ngày cận Tết Nguyên đán.

Động của các loại tệ nạn xã hội nói chung và tệ nạn cờ bạc nói riêng trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Diễn biến phức tạp, khó lường với nhiều thủ đoạn tinh vi, liều lĩnh.
Nhất là đánh bạc qua mạng internet, gây khó khăn cho công tác điều tra phá án.
Lợi dụng sự phát triển mạnh mẽ của công nghệ thông tin cũng như mạng internet.
Nhất là thời điểm cuối năm trước bối cảnh dịch bệnh Covid-19.
Tội phạm mạng đã triệt để khai thác các tiện ích trên không gian mạng.
Không ngừng gia tăng về số lượng, thủ đoạn hoạt động.
Đa dạng tinh vi để xâm phạm an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Đặc biệt là tội phạm tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng diễn biến phức tạp.
Kéo theo nhiều hệ lụy tác động trực tiếp đến an ninh trật tự, làm suy giảm đạo đức xã hội.
Khiến cho nhiều người, nhiều gia đình kiệt quệ là nguyên nhân phát sinh tội phạm.
Và các tệ nạn xã hội khác.
Từ cờ bạc đã phát sinh hàng loạt các dịch vụ như cầm đồ, cho vay nặng lãi, bảo kê.
Làm gia tăng các loại tội phạm hình sự nguy hiểm như trộm cắp, cố ý gây thương tích.
Cho vai nặng lãi, đòi nợ thuê, cưỡng đoạt tài sản, cướp, cướp giật, tác động tiêu cực.
Đến tình hình an ninh trật tự, nhất là trong điều kiện dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Hoạt động đánh bạc gia tăng, nguy cơ lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Hoạt động cờ bạc đang diễn ra trong thời điểm dịch bệnh này có nguy cơ dẫn đến bùng phát dịch bệnh rất lớn.
Vì các đối tượng này thường tập trung đông người đến từ nhiều địa phương.
Có không ít đối tượng đến từ cái vùng dịch, không loại trừ đối tượng mang mầm bệnh.
Phần lớn các đối tượng thiếu ý thức trong phòng chống dịch bệnh cho mình cũng như cho người khác.
Không có biện pháp bảo vệ, cũng không thực hiện cái 5K của chính phủ quy định.
Đây là những nguyên nhân để dễ lây lan dịch bệnh.
Trước thực trạng tội phạm đánh bạc diễn biến phức tạp, Công an Quảng Nam từ tỉnh đến cơ sở.
Đã tập trung quyết liệt đấu tranh ngăn chặn, ra soát, theo dõi các ổ nhóm, điểm, tụ điểm đánh bạc.
Để lập chuyên án đấu tranh triệt phá, không để hình thành các sới bạc, tăng cường công tác quản lý cư trú.
Quản lý các ngành kinh doanh có điều kiện như khách sạn, quán bar, quán internet, điểm vui chơi.
Qua một tháng gia quân tấn công chấn áp tội phạm, Công an Quảng Nam đã phát hiện triệt xóa hơn 90 tụ điểm.
Ổ nhóm hoạt động đánh bạc với trên 350 đối tượng.
Thời gian tới, quán triệt nghiêm túc chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an.
Công an tỉnh Quảng Nam tiếp tục tổ chức rà soát nắm chắc địa bàn đối tượng.
Tập trung chỉ đạo đánh mạnh, đánh trúng vào các loại hệ loại đối tượng như ma túy, cờ bạc, tín dụng đen.
Không để đối tượng lộng hành gây bức xúc trong dư luận.
Đồng thời cũng đã triển khai quyết liệt các biện pháp công tác một cách hết sức đồng bộ và toàn diện.
Để cho cuộc sống của nhân dân được bình yên trong cái mùa xuân này.
Tết Nguyên đán đang đến gần, để có cái Tết an toàn, lành mạnh.
Bên cạnh nỗ lực của lực lượng công an, người dân cần nâng cao ý thức.
Trách nhiệm trong công tác phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội ngay tại địa bàn cơ sở.
Chế tạo trái phép vật liệu nổ và sản xuất pháo nổ.
Đối tượng Trần Thanh Bình, 21 tuổi, vừa bị công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố.
Vào ngày 14 tháng 1, công an huyện Định Quán phát hiện Bình có hành vi chế tạo pháo nổ nên tiến hành bắt giữ.
Quá trình điều tra, Bình khai nhận thông qua mạng xã hội đã học được cách chế tạo pháo nổ.
Nên vào tháng 4 năm 2021 đã mua từ mạng xã hội 20 kg hóa chất với mục đích chế tạo pháo nổ bán dịp Tết Nguyên đán.
Đầu tháng 1 năm 2022, Bình bắt đầu chế tạo pháo nổ tại nhà.
Mỗi ngày đối tượng chế tạo được 10 quả.
Trong quá trình chế tạo, bình đã nổ thử hai lần và đều thành công.
Khám xét nhà Bình ở xã Phú Lợi, thu giữ hơn 130 quả nổ tự tạo khối lượng gần 8 kg.
Dây cháy chậm tự tạo cùng hàng chục kg hóa chất dùng cho việc chế tạo pháo nổ.